Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ký công điện số 724 gửi các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ubnd các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường các biện pháp phòng ngừa tiêu cực.
Tham nhũng trong hoạt động công vụ.
Thủ tướng yêu cầu cần đẩy mạnh phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi tham nhũng tiêu cực trong chính lực lượng chức năng.
Và đội ngũ cán bộ, công chức thực thi pháp luật.
Ban hành quy chế làm việc rõ ràng, minh bạch, cụ thể và có cơ chế kiểm soát hiệu quả đối với cán bộ, công chức.
Thực khi thực thi nhiệm vụ kiểm tra, thanh tra, kiểm toán, điều tra, thi hành án, hải quan thuế, quản lý thị trường.
Bảo đảm ngăn chặn được tình trạng lợi dụng chức vụ quyền hạn để sách nhiễu, vòi vĩnh, trung chi.
Phục vụ động cơ cá nhân, vụ lợi trong thực thi công vụ.
Triển khai rộng rãi hệ thống ghi âm, ghi hình camera trực tuyến tại các địa điểm có tiếp xúc trực tiếp.
Với người dân doanh nghiệp và có bộ phận thường trực để theo dõi, giám sát thường xuyên.
Công bố rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận các ý kiến.
Phản ánh của người dân, doanh nghiệp về hành vi vi phạm pháp luật của cán bộ, công chức, viên chức.
Để có biện pháp ngăn chặn xử lý kịp thời vi phạm.
Người đứng đầu bộ, ngành địa phương, cơ quan phải tăng cường công tác thanh tra kiểm tra chế độ công vụ.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm minh những trường hợp vi phạm.
Kiên quyết đưa ra khỏi bộ máy những cán bộ công chức viên chức thoái hóa, biến chất, vi phạm pháp luật.
Định kỳ luân chuyển thay đổi vị trí công tác đối với những vị trí nhạy cảm, phức tạp theo đúng quy định.
Đồng thời lựa chọn bố trí người có đủ phẩm chất, đạo đức, năng lực chuyên môn nghiệp vụ.
Để đảm nhiệm các vị trí nhạy cảm, nhất là đối với các trưởng đoàn thanh tra, kiểm tra, kiểm toán, điều tra viên.
Yêu cầu các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Và các cơ quan liên quan tổ chức thực hiện nghiêm công điện này.
Định kỳ hàng năm báo cáo tình hình thực hiện về thanh tra chính phủ để tổng hợp.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ, Thanh tra Chính phủ theo dõi, đôn đốc việc thực hiện công điện.
Kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ các vấn đề phát sinh.